Tại Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố về tình hình phát triển kinh tế địa phương.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố đã có nhiều nỗ lực, cố gắng và đạt được nhiều kết quả nổi bật về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Tổng sản phẩm thành phố tăng 10,58%, đạt mức cao nhất kể từ năm 2010 đến nay.
Công tác cải cách hành chính được chú trọng, kết cấu hạ tầng giao thông thành phố tiếp tục được hoàn thiện.
Đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng đi vào vận hành và đã tăng tính kết nối thành phố với cả nước.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, chương trình xây dựng nông thôn mới được quan tâm.
Hải Phòng đã hỗ trợ kinh phí cho nông dân đầu tư thiết bị giống cây trồng để cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Hiện thành phố đã có 48 xã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, Hải Phòng vẫn chưa có sức cạnh tranh và chưa đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Là một thành phố công nghiệp và dịch vụ nhưng hạ tầng kinh tế dịch vụ còn rất yếu kém.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng cần phải phát triển mạnh hơn.
Không những về số lượng mà còn là chất lượng, cần phải xây dựng nông thôn mới quyết liệt hơn.
Những bất cập yếu kém về du lịch cần phải khắc phục ngay.
Việc chưa có trung tâm dịch vụ tài chính cũng cần khắc phục.
Để đóng góp vào kinh tế vùng thành phố Hải Phòng làm cơ sở phát triển trong thời gian mới.